Xin kính chào quý khán giả của bản tin 113 online.
Mở đầu bản tin ngày hôm nay là sẽ thông tin đáng chú ý liên quan đến vụ nữ sinh ở Điện Biên bị bắt giữ và sát hại.
Chiều ngày hôm qua, Công an tỉnh Điện Biên đã tổ chức thông cáo báo chí về việc khởi tố vụ án giết người, cướp tài sản, hiếp dâm, tàng trữ trái phép chất ma túy và giữ người trái pháp luật.
Xảy ra tại huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên vào chiều ngày 4 tháng 2 năm 2019, tức chiều 30 Tết.
Thiếu tướng Sùng A Hồng, Giám đốc Công an tỉnh Điện Biên chủ trì buổi làm việc.
Như tin đã đưa vào khoảng 18 h 30 phút ngày 4 tháng 2, tức 30 Tết, Cao Mỹ Duyên sinh năm 1997, trú xã Thanh Hưng, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Là sinh viên trường Đại học Nông Lâm Thái Nguyên được nghỉ về ăn Tết cùng gia đình.
Có sử dụng xe máy chở 13 con gà đi giao cho một người khách lạ tại khu vực C13 phường Thanh Trường, thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Sau khi cháu Duyên đi khoảng 2 tiếng đồng hồ.
Không thấy về, gia đình đã nhiều lần gọi điện nhưng Duyên không nghe máy.
Sau đó điện thoại cũng bị tắt nên gia đình đã đến cơ quan công an trình báo.
Sau khi nhận được tin báo, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh, công an thành phố Điện Biên Phủ và công an các huyện đã tổ chức truy tìm.
Đến 10 h 30 phút ngày mùng 7 tháng 2, tức mùng 3 Tết, phát hiện thi thể nạn nhân Cao Mỹ Duyên tại ngôi nhà hoang thuộc đội 11, xã Thanh Nưa, huyện Điện Biên.
Qua khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, cơ quan công an xác định nạn nhân Cao Mỹ Duyên.
Bị chết do siết cổ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên đã khởi tố vụ án hình sự giết người quy định tại điều 123 Bộ luật hình sự.
Ngày 17 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Hiếp dâm, cướp tài sản, tàng trữ trái phép chất ma túy và giữ người trái pháp luật đối với vụ án hình sự giết người nêu trên.
Đồng thời ra quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với.
Bùi Văn Công.
Sinh năm 1975.
Trú tại xã Thanh Nưa, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Về tội giết người cướp tài sản, hiếp dâm, bắt giữ người trái pháp luật, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Phạm Văn Nhiệm.
Sinh năm 1976.
Trú tại xã Thanh Nưa, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Về tội giết người, hiếp dâm.
Lương Văn Hùng.
Sinh năm 1991.
trú tại xã Hua Thanh, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Về tội giết người.
Lường Văn Lả.
Sinh năm 1991.
Trú tại xã Thanh Nưa, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Về tội giết người.
Ngày 18 tháng 2.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên ra quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam bị can.
Đối với Vương Văn Hùng.
Sinh năm 1984.
Chú huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Về tội giết người, cướp tài sản, hiếp dâm.
Kết thúc chuyên án 219D.
Và thực hiện các hoạt động điều tra theo quy định của pháp luật.
Đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Phương thức thủ đoạn thực hiện hành vi phạm tội hết sức manh động dã man.
Được dư luận xã hội hết sức quan tâm.
Vụ án có nhiều tình tiết phức tạp.
Các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội.
Có nhiều tiền án tiền sự và nghiện ma túy.
Quá trình phạm tội dùng nhiều thủ đoạn tinh vi để xóa dấu vết.
Tẩu tán vật chứng.
Dùng chứng cứ ngoại phạm để che giấu hành vi phạm tội.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra đã bắt giữ toàn bộ các đối tượng gây ra vụ án đặc biệt nghiêm trọng nêu trên.
Cũng tại buổi thông cáo đã có hai tập thể.
Bốn cá nhân được Chủ tịch UBND tỉnh tặng bằng khen.
Cá nhân được giám đốc công an tỉnh tặng giấy khen.
Về thành tích đấu tranh chuyên án 219D trong thời gian qua.
Một bánh heroin và 4.000 viên ma túy tổng hợp là vật chứng trong các vụ án.
Được lực lượng công an liên tiếp triệt phá tại Sơn La và Lạng Sơn.
Thông tin chi tiết sẽ có trong cụm tin ngay sau đây.
Rạng sáng ngày 17 tháng 2.
Trong khi làm nhiệm vụ.
Tại bản Cò Liều, xã Triềng Hắc, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Công an huyện Mộc Châu phát hiện bắt quả tang đối tượng Lương Văn An.
Sinh năm 1984.
Trú tại huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội.
Đang có hành vi mua bán trái phép 2.280 viên ma túy tổng hợp.
Nối tiếp chiến công vào hồi 12 h 20 phút cùng ngày.
Tổ công tác công an huyện Mộc Châu làm nhiệm vụ.
Tại bản Ông Lý, xã Triềng Khừa.
Tiếp tục phát hiện bắt quả tang đối tượng Giàng A Khay.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi ba
Trú tại địa bàn có hành vi mua bán trái phép 1.980 viên ma túy tổng hợp.
Cùng một số vật chứng có liên quan khác.
Sáng cùng ngày tại xã Xuân Lễ, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Lực lượng công an phát hiện dừng xe kiểm tra đối với hai đối tượng nam nữ.
Chở theo một cháu nhỏ trên xe mô tô.
Tổ công tác tiến hành kiểm tra phát hiện phía trong áo khoác của đối tượng nữ.
Có cất giấu một bánh heroin.
Hai đối tượng gồm Nguyễn Trung Hoàng sinh năm 1991.
Lành Thị Thương sinh năm 1994.
Là vợ chồng cùng chú tại thị trấn Na Dương, huyện Lộc Bình.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai nhận vận chuyển thuê bánh ma túy trên cho một người phụ nữ lạ.
Để lấy tiền công 10 triệu đồng.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị và các bạn.
Ảo giác sau khi sử dụng ma túy đá, cỏ Mỹ.
Nhiều đối tượng thanh niên đã biến mình thành quỷ dữ.
Bỗng nhiên không vì lý do nào mà dùng hung khí giết người tàn bạo.
Hiện tượng này đang ngày càng gây nên nỗi lo lắng trong quần chúng nhân dân.
Và phóng sự sau đây thực hiện tại Quảng Ngãi sẽ phản ánh rõ hơn về thực trạng này.
Từ thành phố Hồ Chí Minh về quê Quảng Ngãi ăn Tết.
Đối tượng Trần Trung Việt ở thôn Mỹ Huệ, xã Bình Dương, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Mang theo nhiều ma túy đá sử dụng.
Trần Trung Việt đã sử dụng ma túy đá và dẫn đến hành vi ngáo đá, dữ tợn.
Sau đó giết một thanh niên địa phương.
Khi công an huyện Bình Sơn bắt giữ, đối tượng đang trong tình trạng ngáo đá.
Hiện nay, tình trạng ma túy đá, cỏ Mỹ lan tràn ở các vùng quê.
Đặc biệt, không ít trường học ở các huyện vùng cao có học sinh sử.

Việc sử dụng ma túy đá, ma túy cỏ đã gây gia tăng tình trạng ngáo đá.
Đặc điểm chung của những vụ án này đều là do sử dụng ma túy đá gây ảo giác và giết hại người thân của mình.
Sau khi đập đá, người chơi luôn có ảo giác có người đến tìm truy sát hoặc nhìn thấy yêu tinh.
Tình trạng mà những trẻ mà nó có sử dụng ma túy nó gây cái vấn đề những gây mất trật tự an toàn.
Hiện tượng những trường hợp người ta còn ngáo đá, nó mất rối loạn nhận thức.
Nó gây ảo giác hoang tưởng, vân vân.
Hầu hết cái ma túy mới, ma túy mà như là đá, methamphetamine hay là cái cỏ.
Là nó gây cái ảo giác hoang tưởng rất là rầm rộ, rất dữ dội.
Những năm gần đây, trên địa bàn cả nước xảy ra nhiều vụ phạm pháp hình sự có tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Trong đó có nhiều vụ đối tượng gây án trong tình trạng bị ngáo đá, bị ảo giác, loạn thần.
Có hành vi hủy hoại chính bản thân và sát hại những người vô tội khác.
Xảy ra mâu thuẫn, đối tượng Lâm Thanh và Huỳnh Văn Út.
Cùng chú tại thành phố Phan Rang Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận đã.
Đã chém thương tích hai nạn nhân với tỷ lệ thương tật là 69% và 38.
Hai đối tượng trên đã nhanh chóng bị bắt giữ về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo thông tin ban đầu, vào ngày 25 tháng 12 năm 2018.
Anh Võ Việt Hải và Trần Trung Hiếu đang ngồi nhậu.
Thì thấy Lâm Thanh là người quen của Hải đi ngang qua.
Hai người đã gọi Thanh lại rủ nhậu chung.
Tuy nhiên, Thanh tưởng rằng anh Hải gọi đều mình nên hai bên.
Xảy ra mâu thuẫn, bực tức Thanh gọi điện rủ Huỳnh Văn Út.
Mang theo một con dao dài 40 cm đến trả thù.
Khi đến nơi, cả hai đã dùng dao truy đuổi.
Chém anh Hải thương tích 69% và anh Hiếu bị thương tích 38.
Hiện cơ quan công an đang hoàn tất hồ sơ xử lý các đối tượng.
Theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ tranh chấp tác quyền gây chú ý dư luận kéo dài 12 năm qua.
Ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân quận 1 thành phố Hồ Chí Minh đã tuyên án sơ thẩm.
Vụ tranh chấp tác quyền bộ truyện tranh Thần Đồng Đất Việt.
Công nhận họa sĩ Lê Phong Linh, bút danh Lê Linh là tác giả của bộ truyện tranh trên.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã công nhận họa sĩ Lê Linh là tác giả duy nhất.
Của bộ truyện tranh Thần Đồng Đất Việt.
Và bốn hình tượng nhân vật trong truyện là Trạng Tí, Xỉu Ẹo, Dân Béo và Cả Mẹo.
Tòa đã buộc công ty Phan Thị chấm dứt việc tiếp tục sáng tác những biến thể của nhân vật.
Yêu cầu bị đơn xin lỗi công khai họa sĩ Lê Linh ba kỳ liên tiếp trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Công ty Phan Thị phải trả phí thuê luật sư phía Lê Linh là 15 triệu đồng.
Vụ tranh chấp tác quyền bộ truyện tranh Thần Đồng Đất Việt gây chú ý dư luận từ 12 năm qua.
Tháng 4 năm 2007, họa sĩ Lê Linh gửi đơn kiện công ty Phan Thị.
Yêu cầu công nhận ông là tác giả duy nhất với các hình vẽ trong bộ truyện tranh.
Chứ không phải là đồng tác giả với bà Phan Thị Mỹ Hạnh, giám đốc công ty Phan Thị.
Như hồ sơ đăng ký bản quyền.
Sau nhiều lần hòa giải không thành, tháng 1 năm 2019, Tòa án Nhân dân quận 1 đã đưa ra xét xử vụ kiện này.
Sau khi bản án được tuyên, phía công ty Phan Thị cho biết sẽ tiếp tục kháng cáo để đòi lại công bằng.
Họa sĩ Lê Linh cho biết anh vẽ các nhân vật truyện Thần đồng đất Việt từ năm 2002 đến 2009.
Sau tập 78, họa sĩ ngừng sáng tác.
Các tập tiếp theo do các họa sĩ khác hợp tác với công ty Phan Thị thực hiện.
Thưa quý vị và các bạn, sau hơn 4 giờ đồng hồ nỗ lực khắc phục.
Sự cố tàu hàng SBN 1 bị chật bánh qua khu gian Mỹ Lý, thị trấn Quán Hành, tỉnh Nghệ An.
Vào khoảng 18 h 45 phút ngày hôm qua, đường sắt Bắc Nam đã được thông tuyến trở lại.
Thông tin do ông Nguyễn Đình Thanh, Giám đốc Trung tâm Kinh doanh Vận tải Đường sắt Vinh cho biết.
Trước đó, tàu hàng SBN 1 xuất phát từ ga Giáp Bát, Hà Nội.
Khi đi đến km 293 + 600 đường sắt Bắc Nam.
Thì bất ngờ bị chật một lá bánh ở trục, làm một toa tàu bị chật bánh.
Sự cố này đã khiến cho hơn 20 chuyến tàu bị ảnh hưởng.
Ngay sau khi sự cố xảy ra, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam đã chỉ đạo các đơn vị trong khu vực.
Điều động nhân lực, phương tiện, thiết bị cứu hộ đến hiện trường để giải quyết, khắc phục hậu quả vụ việc.
Hiện tại ngành đường sắt đang tiếp tục giải quyết và tìm nguyên nhân xảy ra sự việc trên.
Thưa quý vị và các bạn, vào đêm qua ngày 18 tháng 2, tức ngày 14 tháng Giêng.
Chính thức diễn ra lễ khai ấn đền Trần 2019 tại thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Theo thống kê sơ bộ thì hàng vạn du khách thập phương đã có mặt tại đây để tham dự lễ hội.
Từ nhiều năm nay thì lễ hội khai ấn đền Trần đã vượt qua quy mô của một lễ hội cấp tỉnh.
Trở thành một trong những lễ hội có sức hút lớn nhất cả nước.
Và đến thời điểm hiện tại, có thể nói rằng lễ khai ấn đền Trần 2019 đã diễn ra trong an ninh trật tự.
Ấn đã bắt đầu được phát cho du khách từ 5 giờ ngày 19 tháng 2.
Ngay sau nghi lễ dâng hương và kiệu được rước từ đền Cố Trạch sang đền chính Thiên Trường.
Tình trạng người dân ném tiền lẻ lên kiệu rước đã không xảy ra.
Do đó nghi thức rước kiệu được thực hiện trong không khí trang nghiêm.
Giống như mọi năm, ngay sau giờ khai ấn, hàng vạn du khách thập phương đã tràn vào đền làm lễ.
Công an tỉnh Nam Định đã huy động hơn 2.000 cán bộ chiến sĩ tham gia đảm bảo an ninh trật tự trong đêm khai ấn.
Tập trung chủ yếu ở 3 điểm phát ấn cho người dân để tránh tình trạng chen lấn sô đẩy gây.
Đồng thời ngăn chặn các đối tượng lợi dụng nơi đông người để thực hiện hành vi phạm pháp. Có thể khẳng định cái việc cùng với cái việc đẩy mạnh công tác tuyên truyền thì việc lắp đặt cái camera giám sát là một trong cái biện pháp mang.
Nhắc nhở răn đe rất hiệu quả, không chỉ đối với công tác an ninh mà còn cả đối với việc ngăn ngừa hạn chế các hành vi phản cảm thiếu văn hóa trong lễ hội. Thì những cái hình ảnh mà chúng ta thường thấy trong các dịp lễ hội trước như ném tiền lên kiệu ấn, rồi chen lấn xô đẩy, xin lộc ấn, lấy lộc trên các ban thờ.
Thì năm 2018 là đã hạn chế rất nhiều và đặc biệt là không còn tình trạng chen lấn xô đẩy để xin lộc ấn.
Cùng với đó, lực lượng cảnh sát giao thông đã lên phương án phân làn, phân luồng, đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Tránh ùn tắc tại các khu vực cửa ngõ dẫn đến thành phố Nam Định và các tuyến phụ cận kết nối với khu vực diễn ra lễ hội.
Chúng tôi đã thành lập 12 chốt để phân luồng đảm bảo trật tự giao thông.
Và có 3 tổ tuần tra kiểm soát trên các tuyến để giải quyết cái trật tự vận tải, để đảm bảo giao thông an toàn thông suốt.
Nếu mà xảy ra cái ùn tắc cục bộ thì chúng tôi sẽ căn cứ tình thực tế, chúng sẽ phân luồng.
Nếu mà ùn tắc mà cục bộ như vậy, chúng tôi sẽ cấm tất cả các loại phương tiện.
Mà không đi lễ hội, xe từ 16 chỗ trở lên là không tham gia lễ hội.
Thì là sẽ không được vào khu vực lễ hội.
Còn các phương tiện mà đi vào lễ hội chúng tôi vẫn duy trì bình thường.
Theo ghi nhận thực tế, năm nay một số hình ảnh xấu xí tuy không diễn ra ồ ạt, gây phản cảm.
Như ném tiền vào kiệu ấn, cướp lộc phổ biến như những năm trước đây.
Thế nhưng tình trạng chen lấn xô đẩy vẫn diễn ra khi ban tổ chức mở cửa cho người dân vào chính điện.
Tôi rất mong muốn và đề nghị nhân dân du khách khi về với lễ hội đền Trần.
Thực hiện nghiêm cái nếp sống văn minh đô thị, ứng xử có văn hóa, trang phục lịch sự.
Phù hợp với thuần phong mỹ tục của dân tộc Việt Nam.
Giữ gìn vệ sinh chung, không vứt rác, xả rác bừa bãi.
Không tham gia các hoạt động mê tín dị đoan.
Không thực hiện các hành vi đổi tiền lẻ tại khu vực lễ hội.
Đặt tiền lễ, tiền giọt dầu đúng nơi quy định.
Không ném tiền lên kiệu ấn.
Không cài đặt tiền lên các hiện vật độ thờ.
Và gửi xe vào các bãi xe mà ban tổ chức quy định.
Đặc biệt là khi mua bất cứ hàng hóa gì thì nên có sự thỏa thuận trước để tránh bị chèn ép nâng giá.
Lễ hội đền Trần năm 2019 sẽ còn tiếp tục diễn ra cho đến hết ngày 20 tháng 2.
Tức là ngày 16 tháng Giêng âm lịch.
Ban tổ chức lễ hội sẽ tiếp tục phát ấn cho du khách đến hết tháng Giêng.
Lực lượng công an đang phối hợp với các cơ quan chức năng tích cực triển khai các biện pháp.
Nhằm đảm bảo an ninh trật tự, an toàn tuyệt đối cho hàng vạn du khách thập phương.
2 ngày qua, các hiện tượng thời tiết cực đoan đã gây ảnh hưởng lớn đến đời sống và sản xuất nông nghiệp.
Của người dân tại một số tỉnh miền núi phía Bắc.
Theo thông tin từ Văn phòng Ủy ban ứng phó với sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Tính đến nay thì mưa đá và rông lốc đã làm một người mất tích, ba người bị thương.
Ước tính thiệt hại ban đầu khoảng 26 tỷ đồng.
Tại Điện Biên, mưa lớn, mưa đá kèm theo lốc xoáy đã khiến một người mất tích là Lò Văn Dương.
Tại khu vực lòng hồ sông Đà, xã Tủa Thàng, huyện Tủa Chùa.

Mưa lớn lốc xoáy cũng khiến 14 điểm trường bị tốc mái, một thuyền bị chìm tại lòng hồ sông Đà.
Tại Lào Cai, thì một số xã của huyện Sapa đã xuất hiện mưa đá kèm theo gió lốc, gió giật mạnh cấp 6, cấp 7.
Khiến 7 nhà dân bị tốc mái, nhiều diện tích hoa màu bị hư hỏng.
Trận mưa đá kéo dài khoảng 10 phút, đường kính hạt đá khoảng 1 cm, có những hạt đạt mức 1,5 cm.
Ngoài ra tại xã Y Tý, huyện Bát Sát cũng xuất hiện lốc xoáy mạnh.
Trong khi đó, Phan Xipang diễn ra mưa băng tuyết và đến sáng ngày 18 tháng 2, tại khu vực này đã có tuyết rơi dày.
Còn tại Thái Nguyên, trận rông lốc và mưa đá vào đêm ngày 17 tháng 2, rạng sáng ngày 18 tháng 2.
Đã làm đổ gãy nhiều cây cối, cột điện và tốc mái nhiều nhà dân.
Các địa phương thiệt hại nặng nhất là thành phố Thái Nguyên, huyện Phú Bình và thị xã Phổ Yên.
Dòng tố lốc mạnh cũng đã làm một người bị thương do nhà đổ tại Hà Giang.
Nhà bị sập hoàn toàn và trên 320 ngôi nhà, 9 trường học đã bị hư hỏng.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Cơ quan thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Đối tượng Giàng Thị Sự sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại bản Kéo Té, xã Nhi Sơn, huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa.
Đối tượng Lầu Thị Trông sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại bản Suối Hộc, xã Trung Lý, huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Lê Văn Thanh sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại phố Minh Hải, phường Bắc Sơn, thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Ngoài ra, đối tượng này còn bị truy nã về tội trộm cắp tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 06923 22471 hoặc 06923 21667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp của đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.